Nông dân tỉnh Phú Yên sẽ vào sản xuất vụ đông xuân.
Thế nhưng, vụ mùa năm nay nông dân sẽ gặp nhiều khó khăn do phải chịu thiệt hại nặng sau cơn bão số 12.
Khiến hạ tầng thủy lợi hư hỏng nặng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại những địa bàn nằm ven sông Kỳ Lộ, huyện Đông Xuân, tỉnh Phú Yên.
Xã Xuân Quang 1, huyện Đồng Xuân, nằm ven sông Kỳ Lộ sau bão lũ số 12.
Nhiều tuyến canh thủy lợi nội đồng bị nước lũ phá hư hỏng, đất đá bồi lấp như thế này.
Vụ đông xuân đang đến gần, hợp tác xã Xuân Quang 1, huyện Đồng Xuân đang phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Từ bão số 9 đến số 12, các công trình thủy lợi nằm ven sông Kỳ Lộ tại khu vực trạm thủy văn Hà Bằng.
Bị ảnh hưởng nặng nề.
Đã có hơn 24 mét khối canh mương bị bồi lấp, phá hủy.
Các trạm bơm nằm bên các con sông lớn bị hư hỏng.
Cùng với đó, nhiều cánh đồng trồng hoa màu của nông dân cũng bị nước lũ tàn phá. Trước mắt là một số tuyến kênh như Xuân Quang 1, Xuân Phước là bị gãy đổ hoàn toàn. Cho nên bây giờ là phải có biện pháp khắc phục thi công ngay, vừa lập thủ tục.
Để có nước tưới cho cái vụ đông xuân. Để kịp sản xuất vụ đông xuân, huyện Đồng Xuân đã cho xe cơ giới hỗ trợ các hợp tác xã xử lý đất đá bồi lấp kênh mương thủy lợi bị ảnh hưởng sau lũ.
Cơ bản bảo đảm xong trong tháng 11 này. Những hệ thống kênh mương bị sạt lở hư hỏng hoàn toàn, huyện đang lo nguồn kinh phí để đầu tư mới.
Điều này cũng đồng nghĩa với hơn 300 hectare cây trồng ăn nước từ các công trình thủy lợi bị trễ vụ hoặc không thể sản xuất được.